Một tin vui đối với nền toán học của nước nhà, đó là trong kỳ thi Olympic Toán học quốc tế năm 2000.
Được tổ chức tại Vương quốc Anh, thì đội tuyển Việt Nam có 6 học sinh tham dự, cả 6 em đều đoạt giải.
Gồm 2 huy chương vàng và 4 huy chương bạc.
Hai huy chương vàng thì thuộc về em Nguyễn Nguyễn, trường Phổ thông Năng khiếu, Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Và em Nguyễn Thuận Hưng, trường Trung học phổ thông chuyên Trần Phú, Hải Phòng.
Với kết quả đáng mừng này thì các em đã đưa Việt Nam vào top 10 nước có thành tích tốt nhất.
Kỳ thi Olympic Toán Quốc tế 2019 lần thứ 60 diễn ra từ ngày 16 đến ngày 21 tháng 7.
Đoàn Việt Nam có 6 thí sinh dự thi, cả 6 em đều đạt thành tích cao, gồm 2 huy chương vàng và 4 huy chương bạc.
Thành tích toàn đoàn xếp thứ 7 trong tổng số 112 đoàn tham gia và tăng 13 bậc so với năm ngoái.
Chúng tôi đánh giá rất cao trình độ dạy và học toán của Việt Nam.
Đoàn Việt Nam đã rất xuất sắc trong cuộc thi này. Các em học sinh có kỹ năng rất tốt, giải quyết các vấn đề hóc búa trong toán học. Dạ, thì con nghĩ rằng là.

Thì con nghĩ rằng sau này trong tương lai thì con sẽ trong đại học thì con sẽ nghiên cứu về cái mảng đấy, cũng như là con có.
Điểm mới trong kỳ thi Olympic toán quốc tế năm nay.
Là đại diện giáo viên hướng dẫn.
Huấn luyện cho các thí sinh cũng tham gia cuộc thi.
Thầy Trần Nam Dũng, Phó hiệu trưởng trường Phổ thông Năng khiếu Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Đại diện cho đoàn Việt Nam đạt huy chương vàng.
Việc trước đây mình đi thi với tư cách là một học sinh thì nó rất là khác.
Bây giờ thì mình cũng ngồi vào thi cùng với học sinh thì nó cũng có một cái cảm giác cực kỳ đặc biệt.
Riêng về mặt chuyên môn thì tôi nghĩ rằng đấy cũng là một cái điều rất là hay.
Vì các thầy có cái biết được cái tâm lý, biết được.
Những cái hồi hộp, những cái khó khăn, những cái áp lực mà học sinh có thể thực sự sẽ gặp phải.
Ba đoàn đứng ở vị trí thứ nhất, nhì, ba tại Olympic toán quốc tế năm nay là Trung Quốc, Mỹ và Hàn Quốc.
Tiếp theo là Triều Tiên, Thái Lan, Nga, Việt Nam, Singapore, Serbia và Ba Lan.
Có 6 thí sinh đạt điểm tuyệt đối 42 điểm.
Trong đó có hai học sinh Trung Quốc, hai học sinh Mỹ, một học sinh Hàn Quốc và một học sinh Ba Lan.